Cuộc chiến với tội phạm mua bán, tàn trữ và sử dụng trái phép chất ma túy được xác định là khó khăn lâu dài.
Để đẩy lùi loại tội phạm của các loại tội phạm ra khỏi địa bàn, công an huyện Cẩm Mỹ đã và đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm đẩy lùi tội phạm ma túy ra khỏi địa bàn, góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Chuyển sang lĩnh vực y tế, Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh trong chiều tối 13 tháng 4 thông tin trường hợp bệnh nhân nam ở Vĩnh Long đã được chữa thành công.
Bệnh chảy máu di truyền hemophilia. 11 năm qua, hành trình của hai mẹ con và các y bác sĩ đồng hành vượt qua căn bệnh để lại nhiều dấu ấn đẹp cho ngành y và cộng đồng.
Năm 19 tuổi, trong một lần tắm sông, chàng thanh niên bị mạng xuồng đập vào hông. Từ một chàng trai vẻ ngoài khỏe mạnh, diện mạo anh thay đổi, bụng trương phình, da xanh xao, sức lực cạn kiệt.
Bởi khối máu tụ trong bụng mỗi lúc một lớn dần. Khối máu theo thời gian đã ăn vào các tạng trong ổ bụng, xâm lấn vào cả xương chậu.
Bệnh nhân này có 11 năm nằm viện, trải qua 25 lần phẫu thuật cắt lọc da hoại tử, hút dịch tái tạo da bằng kỹ thuật mới với sự kết hợp của đa chuyên khoa.
Theo Bệnh viện Chợ Rẫy, việc bệnh nhân được điều trị lành bệnh và xuất viện có thể nói là ca bệnh hemophilia nặng nhất đầu tiên của Việt Nam được điều trị thành công.
Tính đến thời điểm hiện tại. Và cũng là ca bệnh được Quỹ bảo hiểm y tế chi trả số tiền lớn nhất từ trước đến nay với hơn 38 tỷ đồng, chi phí tạm tính là 40 tỷ đồng.
Hemophilia là bệnh rối loạn đông máu do thiếu một trong ba yếu tố đông máu, là bệnh ít gặp, chủ yếu ở bé trai với tỷ lệ mắc từ 3 đến 5 trẻ trên mỗi 1 triệu bé sơ sinh.
Biểu hiện chính của bệnh là đổ máu kéo dài gây ra tụ máu và chảy máu kéo dài và khó cầm dẫn đến tử vong.
Cũng trong ngày 13 tháng 4, Bệnh viện 30 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh chính thức thành lập đơn vị tạo hình thẩm mỹ trực thuộc khoa tai mũi họng.
Đây là một trong những bước tiến mới trong việc phát triển quy mô và đa dạng hóa các chuyên khoa của bệnh viện nhằm thu hút người dân đến khám chữa bệnh và tạo hình thẩm mỹ.
Những năm vừa qua, nhu cầu thẩm mỹ làm đẹp và tạo hình thẩm mỹ rất phát triển tại Việt Nam.
Với mục tiêu trở thành bệnh viện hàng đặc biệt, Bệnh viện 30 tháng 4 đã phát triển thêm nhiều chuyên khoa, trong đó có tạo hình thẩm mỹ, nhằm đáp ứng tốt nhất nhu cầu chăm sóc sức khỏe và làm đẹp của người dân.
Quy mô ban đầu của đơn vị tạo hình thẩm mỹ bệnh viện 30 tháng 4 có 15 giường bệnh với 4 phòng chờ, khu vực mổ, khu vực tiểu phẫu và phòng khám tư vấn thẩm mỹ và đội ngũ 17 y bác sĩ được cấp chứng nhận tạo hình thẩm mỹ.
Với cơ sở vật chất khang trang, thiết bị y khoa hiện đại, đơn vị tạo hình thẩm mỹ bệnh viện 30 tháng 4 sẽ triển khai khám và tiếp nhận phục hồi, tái tạo cho bệnh nhân bị các tổn thương sau tai nạn.
Chỉnh sửa những khiếm khuyết về mặt thể chất do bẩm sinh, tạo tiền đề để phát triển thêm các kỹ thuật điều trị bỏng và tạo hình sau này.
Sáng Phương Nam xin được tiếp tục với nội dung văn hóa. Sau ít ngày khai mạc thì triển lãm nghệ thuật cá nhân Plus của Bảo Nam đã vấp phải phản ứng mạnh mẽ từ giới sáng tạo vì nghi vấn đạo nhái.
Ít nhất hai cụm sáng tác trong triển lãm cho thấy sự sao y phong cách đến từ hai nhà sáng tạo từ Úc và Nhật Bản.
Bốn tầng trong không gian triển lãm Plus by Bảo Nam có ba mảng chính là hoa, tranh vẽ và đồ nội thất cùng nghệ thuật sắp đặt đương đại.
Trong ngày 13 tháng 4, một nghệ sĩ tự do đang sinh sống tại Việt Nam, chị Bena Ucheva, chia sẻ lên mạng xã hội sự bất ngờ đầy thất vọng khi thấy hai nhóm sáng tác có nghi vấn đạo nhái.
Cùng sáng tạo Plus One về bê tông được chỉ ra giống với triển lãm của nghệ sĩ sắp đặt người Úc.
Jamie Knott kết hợp với loài cây xanh của châu lục này trên nền tảng bê tông đổ nát.
triển lãm của jemmy knott lần đầu tiên tổ chức vào năm hai nghìn mười bốn
Cụm sáng tạo Plus 4 của Bảo Nam với cầu thang bắt lên khám phá bí ẩn bên trong đám mây nhân tạo.
Được so sánh với cụm sắp đặt của nghệ sĩ người Nhật Matsuri Yamana, giới thiệu tại châu Âu khoảng từ năm 2013 đến năm 2015.
Chị Bena chia sẻ với Sáng Phương Nam trong những năm làm việc tại Việt Nam đã có cảm tình và nể phục lớn với sự sáng tạo của các nghệ sĩ trong nước.
Cảm nhận được tính bản địa mạnh mẽ.
Do đó lần lên tiếng của mình, Bana hy vọng góp tiếng nói để làm minh bạch cho sự độc bản, tính sáng tạo độc lập trong giới nghệ sĩ.
Sáng Phương Nam đã liên hệ với nghệ sĩ Bảo Nam và ekip nhưng chưa nhận được phản hồi về nghi vấn sao chép này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam, còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
nếu chạy không đúng đường tiến chạy không đúng tốc độ
trách nhiệm về phía nhà nước cũng có

trong đó phải nâng cao trách nhiệm của các doanh nghiệp vận tải

Theo thống kê của Tổng cục Đường bộ.
Chỉ trong 3 tháng đầu năm 2024.
Hơn 600.000 xe không truyền dữ liệu giám sát hành trình về tổng cục.
Điều này rất nguy hiểm.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông thảm khốc.
Theo các chuyên gia giao thông.
Trách nhiệm đầu tiên thuộc về doanh nghiệp vận tải.
Song một phần nguyên nhân là phần mềm quản lý dữ liệu.
Chuyển về Tổng cục Đường bộ.
Đã lạc hậu nên chưa phát hiện cảnh báo.
Và chỉ tổng hợp được vi phạm.
Nếu không nâng cấp thiết bị thì sẽ rất khó để kiểm soát.
Ngoài cái thiết bị mà cứng.
Ổ cứng còn có cái phần mềm.
Phần truyền về dữ liệu về Tổng cục Đường bộ.
Thì không ổn định.
Tôi nói trong một cái ngôi nhà.
Chúng ta đang ở thế này.
Thì khi truyền dữ liệu về.
Và từ máy này sang máy khác cũng đã chập chờn.
Huống hồ gì cái thiết bị giám sát hành trình đấy.
Lại lắp trên ô tô hoạt động suốt ngày suốt đêm.
Thế và chất lượng phương tiện của nó không ổn định.
Thế cho nên là cái việc mà truyền dữ liệu.
Còn có nhiều cái khó khăn.
Cho nên mặc dầu Tổng cục Đường bộ.
Và các sở giao thông cũng đã có cố gắng.
Nhưng mà chưa kết quả.
Thưa quý vị, nhân dịp Tết cổ truyền Trơn.
Năm Thơ Mây của đồng bào Khmer.
vào trường ngày mười hai tháng bốn
Đoàn công tác của Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã đến thăm hỏi tặng quà tại các chùa.
Và các đồng chí cán bộ hưu trí.
Là người Khmer đang sinh sống trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Đoàn đã đến thăm tặng quà.
Tại chùa Umpuia.
Thuộc xã Thạnh Phú.
Và chùa Trà Côn.
Xã Thạnh Quới.
Huyện Mỹ Xuyên.
Tại các nơi đến.
Đoàn đã ân cần thăm hỏi sức khỏe.
Đến các vị chức sắc sư sãi tăng sinh.
Thành viên ban quản trị.
Cùng với bà con Phật tử.
Đón Tết cổ truyền.
Trong không khí vui tươi và đầm ấm.
Đồng thời cảm ơn và ghi nhận.
Những đóng góp của nhà chùa.
Trong công tác tuyên truyền.
Vận động người dân chấp hành tốt chủ trương.
Chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Đặc biệt là vận động người dân.
Nêu cao ý thức.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Từ đó không để dịch bệnh.
Lây lan trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn.
Những cột điện chiếu sáng.
Trên nhiều tuyến đường.
Ở thị trấn Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Từng được biết đến.
Gián tín dụng đen.
Quảng cáo, giao vặt.
Gây mất mỹ quan.
Thì giờ đây những cột điện này.
Đã được tuổi trẻ công an huyện Ba Tơ.
Thay áo mới bằng những bức họa.
Với những sắc màu sinh động và thân thiện.
Những ngày qua.
Người dân ở thị trấn vùng cao huyện Ba Tơ.
Và người dân qua lại trên tuyến quốc lộ 24.
Thấy lạ mắt với những cột điện bê tông.
Được tô vẽ hình ảnh.
Những chậu hoa, con đường, các con vật.
Đang tung bay rực rỡ sắc màu.
Trước đây tình trạng nhiều tuyến đường.
Thị trấn Ba Tơ.
Nhách nhác bởi quảng cáo, giao vặt.
Cho vay nặng lãi.
Công an huyện Ba Tơ cũng đã tổ chức.
Nhiều đợt ra quân, bóc gỡ, xóa các băng rôn.
Giấy quảng cáo trên các cột điện.
Với công trình thanh niên.
Phủ hoa cho cột điện, phòng ngừa tín dụng đen.
Đã được đoàn thanh niên công an huyện Ba Tơ.
Triển khai vừa làm đẹp đường phố.
Vừa góp phần chặn tín dụng đen.
Quảng cáo, giao vặt trái phép.
Cùng tham gia có sự hỗ trợ.
Của các giáo viên mỹ thuật tình nguyện trên địa bàn huyện và công ty điện lực Ba Tơ. Trước giờ ở đây là các cái người ta là giống cái cho vay nặng lãi, rồi vẫn cái giấy mà đi hút hầm cầu kia đó là cái mỹ quan của thị trấn là nó không được đẹp.
Thấy nó ghê lắm. Nay là anh em công an huyện á, anh có cái chủ đề là sơn và vẽ hình ảnh trên cái đồ điện.
Là cái mỹ quan của đường phố thị trấn.
Nay rất là khang trang và đẹp.
Sau một tuần ra quân.
Đến nay, có trên 50 cột điện.
Trên địa bàn huyện Ba Tơ.
Đã trở thành những bức tranh đầy sắc màu.
Góp phần làm cho tuyến đường trở nên sinh động.
Và nhận được sự ủng hộ lớn từ cộng đồng.
Góp phần là giảm thiểu.
Cũng như là hạn chế.
Cái tình trạng là dán các.
Rơi quảng cáo.
Liên quan đến cho vay nặng lãi.
Cũng là một phần hạn chế.
Trong cái.
Vấn đề.
Liên quan tới tín dụng đen.
Trên địa bàn huyện Ba Tơ.
Đây là hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm.
Của đoàn viên thanh niên và nhân dân.
Trên địa bàn thị trấn Ba Tơ.
Trong việc bảo vệ môi trường.
Chung tay góp sức xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Phòng ngừa tình trạng tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi trên địa bàn huyện.
Thưa quý vị và các bạn.
Giải thưởng gương thanh niên cảnh sát cơ động tiêu biểu.
Lần thứ hai năm 2021.
Có 20 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong tham gia các hoạt động công tác đoàn.
Phong trào thanh niên.
Các lĩnh vực công tác, chiến đấu.
Và tham gia các nhiệm vụ thường xuyên đột xuất.
Của lực lượng cảnh sát cơ động.
Vâng ạ, và nhân kỷ niệm 47 năm.
Ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát cơ động.
ngày mười năm tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi
ngày mười năm tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Cho đoàn thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự ngắn.
Để có thể giúp quý vị hiểu rõ hơn.
Với những tấm gương bình dị.
Với những lý tưởng của tuổi trẻ.
Để góp phần dựng xây bảo vệ cuộc sống bình yên.
Và phóng sự ngắn này cũng sẽ khép lại.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. 20 gương thanh niên cảnh sát cơ động tiêu biểu lần thứ hai là những cá nhân tiêu biểu xuất sắc được lựa chọn từ 63 đề.

một bằng khen của thủ tướng chính phủ
khi viết luôn tích cực trong công tác tổ chức các hoạt động đoàn
Thượng úy Đỗ Văn Viết, cán bộ Ban Chính trị kiêm Bí thư.

Thi đua cơ sở, một bằng khen của Thủ tướng Chính phủ khi Viết luôn tích cực trong công tác tổ chức các hoạt động đoàn hướng về cơ sở, được nhân dân viết thư ngợi khen. Để tiếp nối cái truyền thống anh hùng của lực lượng cảnh sát cơ động.
Ngoài cái việc thực hiện tốt cái nhiệm vụ chính trị được giao.
Mỗi chiến sĩ trẻ trong lực lượng cảnh sát cơ động.
Cố gắng mỗi ngày thực hiện một điều tốt.
Điều đó không chỉ phục vụ nhân dân tốt hơn.
Và làm lan tỏa hình ảnh đẹp.
Về người chiến sĩ cảnh sát cơ động trong lòng nhân dân.
Là Thượng úy Nguyễn Văn Quyết.
Cán bộ ban chính trị kiêm bí thư đoàn cơ sở.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Luôn nhiệt huyết hoạt động đoàn.
Tích cực tham mưu giúp Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tổ chức nhiều chương trình từ thiện.
Với phương châm.
Tuổi trẻ sẽ đẹp hơn và ý nghĩa hơn.
Khi chúng ta biết cống hiến sức trẻ và sự nhiệt huyết.
Đó cũng là động lực của bản thân tôi.
Để tiếp tục rèn luyện, phấn đấu.
Hay thiếu úy Bùi Thị Lê.
Cán bộ đội nghệ thuật tuyên truyền.
Đoàn cơ sở Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Năng động tham gia các hoạt động đoàn.
Và phong trào là nhân tố quan trọng.
Trong các hội thi, hội diễn.
Với đặc thù công việc chuyên môn của mình.
Thì tôi và các đồng chí đồng đội của tôi.
Trong đơn vị.
Luôn luôn là cố gắng tìm kiếm ra.
Những cái tác phẩm thực sự chất lượng.
Để có thể mang tới cho các cán bộ chiến sĩ.
Sự cổ vũ và khích lệ.
Sự động viên về tinh thần.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Gương thanh niên cảnh sát cơ động tiêu biểu.
Được vinh danh ngày hôm nay.
Là những bông hoa tươi thắm.
Đại diện cho hàng nghìn tấm gương thanh niên tiêu biểu.
Trong vườn hoa thi đua.
Của tuổi trẻ lực lượng cảnh sát cơ động.
Được vinh danh lần này.
Vừa là niềm vinh dự.
Vừa là trách nhiệm.
Mang hình ảnh, tiếng nói của tuổi trẻ lực lượng cảnh sát cơ động.
Tới các cấp lãnh đạo.
Mọi tầng lớp nhân dân.
Thêm hiểu, thêm tin.
Thêm yêu thương gắn bó, chia sẻ.
Giúp đỡ lực lượng cảnh sát cơ động.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tin tưởng rằng.
Với truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát cơ động.
Với tinh thần sung kích.
Sáng tạo, tình nguyện của tuổi trẻ.
Gương mặt được tôn vinh.
Sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Góp phần vào thành tích chiến công chung.
Của lực lượng cảnh sát cơ động anh hùng.